Kể từ 6 giờ ngày 24 tháng 7, thực hiện chỉ thị số 17 của Chủ tịch thành phố về cách ly xã hội trên toàn địa bàn thành phố để phòng chống dịch COVID-19.
Tại 22 chốt kiểm dịch ở cửa ngõ thủ đô, các lực lượng đã yêu cầu mọi phương tiện quay đầu, không vào Hà Nội.
Phòng Cảnh sát Giao thông yêu cầu tất cả phương tiện không đến Hà Nội thì sớm chọn tuyến đường tránh phù hợp, không đi vào khu vực chốt kiểm soát để giảm thiểu ùn tắc giao thông.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội thông báo phân luồng hướng dẫn như sau.
Hướng tuyến từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nam, Ninh Bình, các tỉnh phía Nam và ngược lại, từ quốc lộ 6 đi ngã ba Tòng Đậu, quốc lộ 15 Thanh Hóa.
Từ quốc lộ 6 đi ngã ba Mường Khến, quốc lộ 12B đường Hồ Chí Minh. Từ quốc lộ 6 đi ngã ba Cun, đường tỉnh 12B đường Hồ Chí Minh.
Hướng đi Hòa Bình, Vĩnh Phúc, Yên Bái và ngược lại, từ Hòa Bình, quốc lộ 6 đi đường 315.
Quốc lộ 32, Quốc lộ 2 Việt Trì về Vĩnh Yên.
Hướng từ đường Hồ Chí Minh sang quốc lộ 1 và ngược lại, đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 21, giao quốc lộ 1, nút giao Liêm Tuyền.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, hướng tuyến từ các tỉnh phía Nam sang tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, các tỉnh Đông Bắc và ngược lại.
Từ Đồng Văn, nút giao vực vòng cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ đi quốc lộ 38, quốc lộ 38B, giao cao tốc 5B Hà Nội Hải Phòng.
Từ Đồng Văn, nút giao vực vòng cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ đi quốc lộ 38 giao quốc lộ 1, cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Hướng đi Bắc Ninh sang Thái Nguyên và ngược lại, từ Bắc Ninh đi quốc lộ 18, quốc lộ 3, nút giao Ba Hàng, giao quốc lộ 3 và đường tránh 261.
Hướng đi Thái Nguyên sang Vĩnh Yên và ngược lại, từ nút giao Ba Hàng, giao quốc lộ 3 và đường tránh 261, đường tránh 261 giao quốc lộ 2 và đi Việt Trì.